Thời điểm này, hầu hết người trồng vải và cả cơ quan chuyên môn của huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đều có chung một tâm trạng phấp phỏng chờ vải thiều ra hoa.
Do tác động của thời tiết, đến thời điểm này, nhiều diện tích vải thiều vẫn chưa ra hoa, nguy cơ mất mùa đang ở mức cao.
Hiện nay nhiều diện tích vải thiều của huyện Lục Ngạn đã ra lộc mà không ra hoa, có diện tích thì ra hoa kèm lộc, lộc nhiều, hoa thì ít, đại đa số diện tích còn lại vẫn chưa phân hóa rõ mầm hoa.
Gia đình anh Diệp Văn Lâm ở thôn Hai Cũ, xã Quý Sơn, huyện Lục Ngạn có gần 30 năm kinh nghiệm trong sản xuất vải thiều.
Mặc dù đã áp dụng triệt để các kinh nghiệm chăm sóc cây vải, thế nhưng toàn bộ diện tích vải thiều của gia đình anh lại không ra hoa theo đúng như quy luật.
Mà vẫn ở trong tình trạng ngủ đông, không ra hoa và có một số diện tích thì đã bật lộc.
Chưa năm nào như năm nay là tới thời điểm này là chưa ra hoa, lo lắng lắm và cũng mong là cơ quan chức năng là xem thế nào để cho dân.
Đỡ bớt lo về vải này.
Theo cơ quan chuyên môn, nguyên nhân khiến cho nhiều diện tích vải thiều không ra hoa là do nền nhiệt độ năm nay ấm hơn trung bình nhiều năm.
Từ 2,4 đến 3,3 độ C và ấm hơn cùng kỳ năm trước khoảng 2 đến 3 độ C.
Trong khi đó vải thiều chính vụ lại chịu tác động lớn từ nền nhiệt độ.
Để có thể phân hóa mầm hoa thì cần phải có một đợt rét đậm, nhiệt độ dưới 13 độ C kéo dài 10 ngày.
Tháng 1 năm 2017 thì cái nhiệt độ bình quân là cao hơn.
Nhiệt độ tháng 1 năm 2016 là 2,3 độ nên là rất là khó khăn cho cái việc là phân hóa mầm hoa của cây vải thiều.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Lục Ngạn, đến nay trong tổng số gần 16 hectare vải thiều chính vụ của huyện.
Thì đã có khoảng 30% diện tích vải ra lộc, 15 20% ra hoa kèm lộc mà chủ yếu là lộc.
Số còn lại khoảng 50% diện tích chưa phân rõ mầm hoa hay lộc.
Thì chúng tôi cũng đang tiếp tục cùng với các huyện, đặc biệt là huyện Lục Ngạn và bà con nông dân là.
Trong cái điều kiện cho phép thì tác động các cái biện pháp kể cả từ chăm sóc rồi thì phòng trừ sâu bệnh.
Và có kể cả những cái biện pháp tác động về kích thích để mà sao tạo điều kiện thuận lợi nhất cho cây vải bật cái lộc hoa.
Để làm sao nâng cao cái tỷ lệ ra hoa của cây vải của vụ năm nay.
Trận mưa hiếm hoi sáng ngày 1 tháng 3 kèm nền nhiệt độ xuống thấp được đánh giá là trận mưa vàng.
Đánh thức những diện tích vải thiều đang ngủ đông và tạo điều kiện cho những mầm hoa đang phân hóa có điều kiện phát triển.